chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ được triển khai từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, đến thời điểm này thì đa phần giáo viên vẫn đang bối rối bởi là chủ thể của việc thực hiện.
Nhưng đến nay họ vẫn chưa được tiếp cận với chương trình này.
Mặc cảm và xấu hổ là tâm trạng của người giáo viên này khi có người hỏi về chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thậm chí cô còn là giáo viên duy nhất của tỉnh Hà Nam được mời góp ý về phần nhận xét, đánh giá cho chương trình này.
Lo lắng và nếu như không muốn nói là mặc cảm và xấu hổ nữa.
Thật sự, bởi vì bây giờ là một giáo viên mà ai đó hỏi rằng là chị nắm bắt được đến đâu rồi.
Hỏi chị chi tiết một chút là chị không nói được.
Mà không phải mình chị đâu, chị khẳng định là rất là nhiều.
Chị còn là một trong những người chịu khó tìm hiểu, khá là tiếp cận với thông tin.
Và còn được tham gia một số lớp tập huấn của sở, thậm chí là của bộ đấy.
Thế mà chị vẫn còn mơ hồ như thế.
Bài học mỹ thuật của học sinh lớp 1.
Và đây cũng là dịp cuối cùng thầy Huân được giảng dạy nội dung này.
Giáo án cũ thì sẽ khép lại, nhưng bài vở mới thì vẫn chưa mở ra.
Đến nay mới được tập huấn chỉ một ngày ngắn ngủi trong dịp nghỉ hè.
Nên thầy Huân vẫn chưa thể hình dung được có gì mới trong môn học mà thầy phụ trách.
Thực tế là chúng tôi cũng chưa nắm bắt được gì nhiều.
Nó thật sự ra cũng thấy là bảo là thay đổi cái chương trình.
Chúng tôi bây giờ cũng nói thật sự ra cũng là vừa mình vừa cũ.
Nhưng bây giờ mình phải tiếp thu cái mới.
Còn giữa cái cũ cái mới thì bây giờ cũng phải tự trau dồi mình thôi.
Còn bây giờ cũng không biết làm sao được.
So với tỉnh thành khác, Hà Nội đi trước hơn nhiều trong việc chủ động bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Tại Ba Vì, dịp hè vừa qua đã có 1.700 lượt giáo viên được tham gia các lớp tập huấn.
Tuy nhiên, phần lớn các lớp này chỉ mới dành cho cán bộ quản lý, giáo viên chủ chốt.
Mới được tiếp cận có 3 ngày thì tôi vẫn còn rất là bỡ ngỡ.
Nhiều cái thì tôi vẫn chưa hiểu.
Và tôi cũng rất là mong muốn là mình.
Sẽ có nhiều buổi tập huấn sát sao và thực tế hơn về chương trình mới.
Như chúng tôi đi tiếp cận thì cũng chỉ nắm được 70-80% thôi. Đấy.
Thế sau đó chúng tôi lại về là những người đi tiếp thu về lại triển khai cho toàn trường.
Cái nhận thức lệch, cho nên là khi truyền đạt là cũng nhiều vướng mắc.
Không riêng các trường vùng sâu vùng xa, ngay tại trung tâm Hà Nội.
Thì băn khoăn về chương trình giáo dục phổ thông mới cũng là một nội dung nóng.
Chương trình này sẽ được hiện thực hóa trong các nhà trường thế nào?
Là câu hỏi nhận được sự quan tâm nhiều nhất.
Tại Diễn đàn Giáo dục Việt Nam năm hai nghìn mười chín.
Thay đổi lớn nhất của chương trình mới là chuyển từ cách dạy truyền thụ kiến thức.
Sang phát triển phẩm chất năng lực.
Như vậy, muốn học sinh phát triển bao nhiêu năng lực?
Thì cũng cần phải trang bị ít nhất bằng đó năng lực cho giáo viên ở mức độ cao hơn.
Trong bối cảnh cấp tập của năm học bản lề thì nhiều người lo ngại.
Việc chạy theo đúng những gì đang có của chương trình mới.
Theo kiểu giáo viên vừa xếp hàng vừa chạy sẽ rất khó khăn.